Tại Trung tâm Phát thanh Quốc gia 58 Quán sứ Hà Nội, Đài Tiếng nói Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm ngày thành lập mùng 7 tháng 9 và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Đài Phát thanh Giải phóng.
Đài Tiếng Nói Việt Nam vinh dự đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới dự, phát biểu và trao danh hiệu cao quý Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cùng dự với Thủ tướng còn có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng ôn lại lịch sử hào hùng của Đài Phát thanh Giải phóng.
Theo đó, tháng 11 năm 1961, tại căn cứ Tây Bắc Tây Ninh, Đài Phát thanh Giải phóng được thành lập.
Ngay sau khi thành lập, Đài Phát thanh Giải phóng đã luôn sát cánh cùng Đài Tiếng nói Việt Nam, Thông tấn xã Giải phóng, Báo Giải phóng và các cơ quan báo chí khác, cùng cả dân tộc bền gan chiến đấu, lập nên những chiến công hiển hách.
Đặc biệt, Đài Phát thanh Giải phóng đã theo sát bước chân thần tốc của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, nhanh chóng tiếp quản các đài phát thanh, truyền hình của địch.
Kịp thời phát chương trình phát thanh đầu tiên của chính quyền cách mạng vào lúc 20 h ngày 30 tháng 4 năm 1975, đánh dấu sự toàn thắng của đại thắng mùa xuân 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Sau khi hoàn thành xuất sắc sứ mệnh lịch sử được Đảng và Nhà nước tin tưởng giao phó, các cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên, nghệ sĩ Đài Phát thanh Giải phóng B và A tỏa đi tiếp tục công tác tại các đài phát thanh truyền hình, Đài Tiếng nói Việt Nam đều đã phát huy truyền thống anh hùng.
Giữ vững phẩm chất tốt đẹp của người làm phát thanh trong cuộc kháng chiến giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Vũ, thôi thúc đồng bào chiến sĩ cả nước xung trận, làm suy yếu tinh thần quân thù.
Lập nên chiến công hiển hách. Đó cũng là mũi nhọn tiến công hiệu quả trên mặt trận thông tin.
Và ngoại giao, góp phần giành thắng lợi hoàn toàn trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất Tổ quốc, đưa cả nước tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Thủ tướng cho rằng đất nước đang bước vào giai đoạn mới của quá trình phát triển và hội nhập.
Ngày càng sâu rộng trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, nhiệm vụ đặt ra đối với các cơ quan.
Thông tin báo chí là rất nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang trong việc thực hiện sứ mệnh tuyên truyền.
Vận động, tạo đồng thuận xã hội, phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Thủ tướng mong muốn Đài Tiếng nói Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu trở thành một trong những cơ quan truyền thông đa phương tiện hàng đầu của đất nước.
Tiếp tục đổi mới phương thức làm việc, hiện đại hóa, kịp thời ứng dụng công nghệ thông tin và truyền thông.
Hiện đại vào tổ chức sản xuất, nội dung chương trình và phát sóng, thực hiện ngày càng tốt hơn.
Nhiệm vụ chính trị được giao, đáp ứng nhu cầu thông tin đa dạng của người dân, của doanh nghiệp.
Các phóng viên, biên tập viên của Đài Tiếng nói Việt Nam phải nêu cao tinh thần là chiến sĩ tiên phong.
Trên mặt trận tư tưởng văn hóa, chủ động sáng tạo, có nhiều tin, bài sâu sắc, bám sát thực tiễn đời sống.
Xã hội, góp phần nhân rộng những gương điển hình, người tốt việc tốt, mô hình tốt, cách làm hay.
Làm tốt hơn nữa nhiệm vụ phản biện xã hội, đóng góp nhiều hơn nữa cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ta.
Thay mặt cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên, nhân viên của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Tổng Giám đốc Nguyễn Thế Kỷ trân trọng cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho đài thực hiện tốt nhất nhiệm vụ được giao. Đồng chí Nguyễn Thế Kỷ khẳng định.
Phát huy truyền thống vẻ vang, đoàn kết, sáng tạo, trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nhất định Đài Tiếng Nói Việt Nam, sự nghiệp phát thanh Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển vững vàng, mạnh mẽ.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm kênh VOV Giao thông và gửi lời chúc sức khỏe.
Tới tất cả thính giả, người tham gia giao thông, chúc mọi người lái xe an toàn.